Huyện còn khoảng 15,5% hộ nghèo. Huyện đã ra khỏi danh sách 63 huyện nghèo của cả nước với mức thu nhập bình quân đầu người đạt 27 triệu đồng một năm.
Những kết quả đã đạt được là nhờ vào việc cấp ủy chính quyền huyện Tân Uyên đã chú trọng khai thác có hiệu quả tiềm năng thế mạnh của địa phương.
Trên cơ sở đó, xây dựng, lựa chọn các mô hình phù hợp với đặc điểm tự nhiên của từng vùng, tạo môi trường điều kiện thuận lợi nhất để giảm nghèo bền vững.
Đến năm 2020 thì huyện Tân Uyên sẽ là huyện khá của tỉnh.
Và là huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Lai Châu.
Và để đạt được những kết quả như vậy thì trong những năm qua thì huyện luôn quan tâm đến công tác xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Thông qua những việc làm cụ thể, lựa chọn những mô hình để phù hợp với điều kiện của huyện Tân Uyên, ví dụ như là chăn nuôi đại gia súc.
Chương trình chăn nuôi bò tập trung được làm thí điểm tại xã Nậm Cần đã phát huy tác dụng tốt, hình thành một phương pháp chăn nuôi mới đạt hiệu quả cao hơn.
chương trình chăn nuôi bò tập trung được làm thí điểm tại xã nậm cần đã phát huy tác dụng tốt hình thành một phương pháp chăn nuôi mới đạt hiệu quả cao hơn
Thả rông châu bò, thiếu sự chăm sóc dẫn đến tình trạng bị dịch bệnh, chết đói chết rét khá nhiều nên hiệu quả kinh tế không cao.
Từ khi có chương trình nuôi bò tập trung, người dân đã dần thay đổi tư duy, tự giác trồng cỏ để chủ động nguồn thức ăn phát triển đại gia súc.
Trước kia thì trâu bò toàn thả rông, bây giờ thì được nhà nước cho chăm sóc đàn bò.
Thứ hai là hướng dẫn cách chăm sóc, với lại cách hướng dẫn trồng cỏ để chăm sóc cho đàn bò nó phát triển.
Nuôi cách tập trung mình chăm sóc nó hàng ngày thì nói chung là bò nó phát triển tốt và nó lớn nhanh hơn so với mình thả rông là nhiều.
Cái khó khăn đầu tiên là về sự ủng hộ của bà con, mà thứ hai là cái tập quán chăn thả của bà con là cái khó nhất, trước là hay thả rông.
Sau này đã tuyên truyền vận động bà con là chăn nuôi tập trung có kiểm soát và trồng cỏ sẽ hiệu quả hơn.
Sau 2 năm thực hiện cái mô hình này.
Tôi thấy là hiệu quả đầu tiên là thực hiện là 15 con bò được hỗ trợ từ nguồn quỹ phát triển dịch vụ môi trường rừng của tỉnh.
Sau 2 năm thực hiện thì đã phát triển thêm 11 con vê.
Đây là hiệu quả bước đầu của mô hình là sẽ tăng thu nhập, là cái nguồn thu chính cho bà con nông dân.
Đến nay toàn huyện Tân Uyên đã có khoảng 15 con trâu bò.
Và chăn nuôi đại gia súc tập trung đã trở thành hướng đi phù hợp giúp người dân huyện Tân Uyên từng bước vươn lên thoát nghèo.
Mang lại cơm no, áo ấm cho đồng bào các dân tộc nơi đây.
Tới, huyện sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân phát triển chăn nuôi theo hướng hàng hóa.
Áp dụng các tiến bộ khoa học vào trong chăn nuôi đại gia súc nhằm nâng cao chất lượng và hiệu quả kinh tế cho người chăn nuôi.
Đặc biệt là các biện pháp dự trữ thức ăn vào mùa đông cho đàn gia súc.
Người dân khi mà tiếp cận cái nguồn lực này thì cũng đã áp dụng cái chăn thả, thế rồi thì khoa học kỹ thuật.
Và cũng làm cho cái đàn bò phát triển và nâng cao cái thu nhập của mình.
Chúng tôi đánh giá đây cũng là một cái hướng đi để cho người dân phát triển.
Kinh tế hộ gia đình, tuyên truyền để làm bà con phát huy cái nội lực của mình.
Và cũng tránh cái hiện tượng ỷ lại, thế rồi thì tạo cái điều kiện để bà con tiếp cận các cái nguồn vốn.
Chính sách để thực hiện cái xóa đói giảm nghèo của mình.
Các cái ban chỉ đạo của huyện cũng như là xã thì sẽ tăng cường cái vai trò trách nhiệm.
Để làm sao mà hướng dẫn kịp thời và đôn đốc trong cái việc thực hiện nhiệm vụ thoát nghèo này.
Việc xóa đói giảm nghèo cho người dân từ những mô hình phù hợp có hiệu quả.
sẽ làm nền tảng giúp đỡ các người dân phát triển
Đẩy nhanh tiến độ hoàn thiện các tiêu chí về phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần sớm hoàn thành mục tiêu trở thành huyện khá của tỉnh.